Cơ quan chức năng chốt chặn hai đầu phố Đình Ngang, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Sau khi ghi nhận một ca test nhanh dương tính SARS-CoV-2 về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 16 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Chính quyền địa phương đang truy vết những người tiếp xúc gần với một trường hợp.
Về từ tp hcm test nhanh dương tính với sars cov hai.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đang xét nghiệm PCR khẳng định.
Lãnh đạo phường Cửa Nam thông tin, người test nhanh dương tính đến nhà bạn.
Ở số 8 Đình Ngang chơi, sau đó di chuyển nhiều nơi khác trên địa bàn thành phố.
Vị lãnh đạo cho biết, người này còn đi làm tóc, làm móng.
Hiện chúng tôi đang báo cáo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm truy vết những người liên quan.
Theo ghi nhận của chúng tôi, vào chiều cùng ngày, cơ quan chức năng dựng rào.
Chốt chặn hai đầu phố Đình Ngang giao với đường Nguyễn Thái Học và cửa Nam.
Phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, chốt cứng căn nhà số 8.
Người dân khu vực cho biết sáng nay đã được lấy mẫu sàng lọc covid mười chín.
Không đi khỏi nơi cư trú, chờ kết quả xét nghiệm.
Những người sống cùng nhà với ca nghi ngờ đã được cơ quan y tế đưa đi cách ly tập trung.
Sáng nay, Hà Nội cũng ghi nhận người đàn ông 39 tuổi về từ Vũng Tàu.
Test nhanh dương tính, sống tại trung cư trên đường Lĩnh Nam, phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Cơ quan chức năng đã tạm phong tỏa một tòa trung cư hơn 1 dân.
Xét nghiệm sàng lọc và yêu cầu cư dân tạm thời không rời khỏi tòa nhà.
Hôm qua 15 tháng 10, CDC Hà Nội đánh giá theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố thuộc cấp độ 1 của dịch, tức là vùng xanh, trạng thái bình thường mới.
Hà Nội đã dừng kiểm tra người và phương tiện ra vào 22 cửa ngõ thủ đô từ ngày 14 tháng 10.
Duy trì lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự giao thông.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng cộng 4.079 ca covid mười chín.
Trong đó 1.606 ca ngoài cộng đồng và 2.473 người đã được cách ly.
Hà Nội cách ly y tế tạm thời trung cư hơn 1.000 dân liên quan ca nghi mắc.
Chính quyền phường Mai Động, Hoàng Mai, Hà Nội vừa tiến hành cách ly y tế tạm thời tòa HH01.
Trung cư New Horizon City 87 Lĩnh Nam sau khi xác định có ca nghi mắc covid mười chín.
Vào sáng ngày 16 tháng 10, Chủ tịch UBND phường Mai Động Trần Văn Vịnh cho biết.
Lực lượng chức năng phường Mai Động đã tiến hành cách ly y tế tạm thời.
Ở sảnh tòa HH01, trung cư New Horizon City, nơi có hơn 1.000 cư dân và đồng thời yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Theo lãnh đạo phường Mai Động, ca nghi mắc covid mười chín là nam 39 tuổi.
Từ Bà Rịa Vũng Tàu về Hà Nội hôm 13 tháng 10 với kết quả xét nghiệm âm tính.
Người này tự cách ly trong căn hộ đến ngày 15 tháng 10.
Được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Bước đầu xác định có 3 F1 là người đi cùng thang máy, ông Vịnh cho biết.
Theo ông Vịnh, lực lượng chức năng đang khoanh vùng để điều tra dịch tễ và đợi kết quả xét nghiệm khẳng định.
Đồng thời sẽ phong tỏa quy mô hẹp nhất theo quy định của Bộ Y tế, tránh ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Được biết, phường Mai Động đã hoàn thành tiêm mũi 1 và đang tiêm mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Trung cư New Horizon City có 4 tòa nhà cao 19 đến 30 tầng với 1.200 căn hộ và khu thương mại, dịch vụ.
Riêng tòa hh 01 cao 21 tầng, 256 căn hộ.
Trong những ngày gần đây, Hà Nội còn hai chùm ca bệnh ở phường Hàng Trống.
Bệnh viện Việt Đức, quận Hoàn Kiếm và chùm ca bệnh ở La Khê, quận Hà Đông.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đánh giá.
Thủ đô đạt ít nhất hai tiêu chí phân loại dịch bệnh ở cấp độ 1 vùng xanh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, thành phố ghi nhận 4.079 ca covid mười chín.
Trong đó số mắc ngoài cộng đồng là 1.606 ca, số mắc ở khu vực đã được cách ly là.